Trong thời gian trước, trong và sau Tết Nguyên đán, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Các đơn vị trực thuộc cục và cảnh sát giao thông các địa phương sẽ trực 100% quân số.
Để tiến hành tuần lưu, kiểm tra và xử lý hành vi vi phạm.
Đáng chú ý, tất cả tài xế khi được kiểm tra thì đều không vi phạm và đồng thời tỏ ý là ủng hộ.
Việc kiểm tra nồng độ cồn với các phương tiện ra vào các tuyến cao tốc.
Việc kiểm tra các phương tiện sẽ phát hiện các lái xe sử dụng rượu bia ngay từ khi bắt đầu vào cao tốc.
Chính là để ngăn chặn kiềm chế khả năng xảy ra tai nạn từ xa vì tuyến cao tốc rất dài, đi qua nhiều tỉnh thành.
Từ khi luật phòng chống tác hại rượu bia và Nghị định 100 CP có hiệu lực.
Qua kiểm tra xử lý vi phạm, các lái xe trên các tuyến cao tốc chấp hành tương đối tốt.
Về việc không uống rượu bia khi điều khiển phương tiện.
Cũng trong ngày mùng 1 Tết, lực lượng cảnh sát giao thông của Cục Cảnh sát Giao thông Đường bộ.
Và các địa phương đã kiểm tra xử lý 2.258 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Bạc nhà nước 2 tỷ 358 triệu đồng, tạm giữ 341 phương tiện các loại, tước 360 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó 49 địa phương xử lý 394 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Trong các ngày nghỉ Tết tiếp theo, lực lượng cảnh sát giao thông tiếp tục duy trì kiểm soát cồn.
Đối với lái xe khi đi vào đường cao tốc.
Không chỉ thế, trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ và các tuyến đường huyện xã.
Lực lượng cảnh sát giao thông cấp tỉnh, cấp huyện sẽ phối hợp cùng cảnh sát cơ động.
Cảnh sát trật tự và công an cơ sở kiên quyết thực hiện việc đo nồng độ cồn.
Đối với người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.